Hòa chung không khí rộn ràng của cả nước, ngay sáng sớm, từ mọi ngõ ngách của thành phố Đà Nẵng đã rợp cờ hoa, biểu ngữ nhằm cổ vũ tiếp thêm tinh thần cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trong trận đấu lịch sử tối nay. Tôi chúc các cầu thủ Việt Nam và tối nay sẽ có một trận đấu rất là hay. Lượt đi thì đội tuyển của chúng ta là thi đấu rất tốt, nhưng mà có những tình huống bỏ lỡ rất là đáng tiếc. Em mong chiều ngày hôm nay thì đội tuyển Việt Nam sẽ có một trận đấu tuyệt vời trước Malaysia. Dạ, em chúc đội tuyển Việt Nam thi đấu thật tốt, giành vinh quang về cho đất nước. Để mang đến những hình ảnh trực tiếp sống động phục vụ khán giả, các màn hình lớn đã được khẩn trương lắp đặt từ vài ngày.
Là một đêm nhiều cảm xúc đáng nhớ.